Thời gian gần đây, số ca mắc tăng nhanh, gây nhiều khó khăn cho việc thống kê số ca mắc tại nhiều địa phương.
Gây ra những sai số trong việc cập nhật ca mắc mới.
Tuy nhiên bên cạnh đó, việc khá nhiều ca F0 đã quyết định tự cách ly và điều trị tại nhà mà không hề khai báo với trạm y tế.
Đồng nghĩa với việc họ không những làm trái quy định và còn đánh mất quyền lợi của chính mình.
Trong mọi trường hợp F điều trị tại nhà vẫn cần phải khai báo với trạm y tế để có được giấy xác nhận hoàn thành điều trị COVID-19.
Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội và hưởng tiền trợ cấp ốm đau theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Cụ thể, theo khoản 1 điều 100 của Luật Bảo hiểm xã hội hiện hành, để được hưởng chế độ ốm đau.
Người lao động điều trị bệnh tại nhà phải có giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Theo đó, tp hcm đã có hướng dẫn tại công văn 9000 SIT NVI như sau.
Trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức, trạm y tế phường xã thị trấn chăm sóc và quản lý F0 tại nhà sẽ cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Ở một số địa phương khác, trạm y tế chỉ cấp giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly, điều trị người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Sau đó người lao động cần nộp giấy này cho trung tâm y tế huyện để cấp giấy xác nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Khi đã có được giấy xác nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Người lao động nộp lại cho công ty.
Để làm thủ tục hưởng chế độ ốm đau với mức hưởng bằng 75% mức đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ việc.
Chính vì vậy, nếu không khai báo với trạm y tế, người lao động sẽ không được cấp giấy và sẽ đánh mất quyền lợi này.
Ngoài ra, việc khai báo với trạm y tế cũng là cần thiết để người dân được hướng dẫn về cách thức cách ly, điều trị tại nhà sao cho đảm bảo nhất.
Không chỉ bị mất khoản tiền trợ cấp theo chế độ ốm đau, F0 điều trị tại nhà, không khai báo y tế còn phải đối mặt với nguy cơ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể theo điểm A khoản 3, Nghị định 117/2020 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Người có hành vi che giấu, không khai báo hoặc khai báo không kịp thời hiện trạng bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A của bản thân hoặc của người khác.
Mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A sẽ bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Trong khi đó, theo quyết định của Bộ Y tế, COVID-19 đã được liệt kê là một trong những bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
chính vì thế người nhiễm covid mười chín che giấu không khai báo
Che giấu, không khai báo hoặc khai báo không kịp thời tình trạng bệnh với trạm y tế nơi đang sinh sống, bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tóm lại, việc khai báo y tế với trạm y tế xã phường thị trấn nơi đang sinh sống và điều trị là quyền lợi, nghĩa vụ bắt buộc với F0.
F không khai báo với trạm y tế sẽ mất tiền trợ cấp bảo hiểm xã hội và còn có thể bị phạt.
Trong bối cảnh số F mới tăng mạnh và tỷ lệ người điều trị tại nhà chiếm đa số như hiện nay.
Hiện đã xuất hiện tình trạng người dân tự mua thuốc phòng điều trị COVID-19 và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc bác sĩ Google.
Lợi dụng tâm lý lo lắng khi phải tự túc chữa bệnh của người dân, nhiều kẻ xấu đã không ngại giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ nước ngoài.
Mới đây trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội chia sẻ một số quan điểm đối với việc người dân.
Không tiếc tiền lùng sục một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc với niềm tin là sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng.
Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến, trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, nhiều cá nhân giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc về Việt Nam.
Như Arbidol, thành phần Umifenovir, Areplivir, thành phần Favipiravir.
Các thuốc này được quảng cáo có khả năng phòng chống lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19.
Các thuốc xách tay này được giao bán trực tiếp trên hội nhóm, trang cá nhân trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, Shopee.
Nên người dân rất dễ tiếp cận và tìm mua, trong khi nguồn gốc xuất xứ và tác dụng thì không rõ ràng.
Arbidol là thuốc kháng virus phổ rộng được cấp phép sử dụng để dự phòng và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga từ năm 2004.
Tuy nhiên, trong điều trị COVID-19, loại thuốc này chỉ là một trong số các thử nghiệm lâm.
Trong giai đoạn đầu của đại dịch để tìm hướng tiếp cận điều trị như nhiều loại thuốc khác.
Bên cạnh đó thì một nghiên cứu tổng quan cho thấy không có sự khác biệt về hiệu quả giữa việc dùng Arbidol và không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp tác dụng phụ hơn như là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy và nôn.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ vì thuốc là một mặt hàng đặc biệt liên quan sức khỏe của con người.
Cả trước mắt và lâu dài. Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng hiệu quả của thuốc đối với nhân dân khi sử dụng.
Dược sĩ Hà Quang Tuyến cho biết rằng là nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng thì Bộ Y tế đã liên hệ đưa thuốc về theo đường ngoại giao.
Đường chính thức để nhân dân sử dụng, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Dược sĩ Tuyến cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý tìm mua mà dùng thuốc trị COVID-19 theo thông tin truyền tải.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì so với không dùng thuốc.
Mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng, thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Như vậy, theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, các F0 điều trị tại nhà đã được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày thay vì 10 ngày như trước.
và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính virus sars cov hai.
Tại hướng dẫn mới nhất này, Bộ Y tế đã bổ sung tiêu chuẩn dỡ bỏ cách ly với người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà.
Cụ thể, người bệnh COVID-19 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà.
Cách ly điều trị đủ 7 ngày và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Cũng theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, có 5 mức phân loại bệnh đối với người mắc COVID-19, trong đó Bộ Y tế đã đưa nhóm F0 không triệu chứng vào mức đầu tiên.
Theo đó, F được xếp vào nhóm này nếu không có triệu chứng lâm sàng.
Ngoài ra, nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 hơn 96% khi thở khí trời.
Hướng dẫn này cũng quy định cụ thể hơn các trường hợp cho người mắc COVID-19 điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị như sau.
Đối với người bệnh COVID-19, thời gian cách ly điều trị tại cơ sở thu dung điều trị ít nhất 5 ngày, giảm các triệu chứng lâm sàng, hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt.
Trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên và có kết quả test PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ không phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày, không nhất thiết phải làm tại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với người bệnh covid mười chín có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày.
Sau khi đỡ giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của COVID-19 và hết sốt từ 3 ngày trở lên và test PCR âm tính.
Hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện hoặc chuyển sang cơ sở khoa khác điều trị bệnh kèm theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm pcr dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người bệnh COVID-19 điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi COVID-19 trong tình trạng nặng nguy kịch do bệnh lý khác.
Đã cách ly điều trị COVID-19 tối thiểu 14 ngày và kết quả xét nghiệm bằng PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi COVID-19.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Theo quy định cũ tại quyết định số 4689 chỉ nêu điều kiện xuất viện với trường hợp không có triệu chứng lâm sàng trong suốt thời gian điều trị và các trường hợp có triệu chứng lâm sàng.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ người bệnh COVID-19 ở Hà Nội cho biết.
Một số F hết triệu chứng, hết sốt người khỏe lên, thậm chí âm tính sau 4 đến 6 ngày, nhưng đến ngày thứ 8 đến ngày thứ 10 thì đột ngột chuyển nặng.
Không khó thở nhưng chỉ số oxy trong máu SPO2 giảm chỉ còn 60-70% và có người đã không qua khỏi, đa số đều phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ Hoàng thông tin, thiếu oxy thầm lặng được chẩn đoán khi người bệnh không cảm thấy khó thở nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%.
Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở, trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86% và cần phải bổ sung oxy 40%.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người.
Cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo, Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết.
Nằm sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19 ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu.
Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng vốn ít được thông khí hơn.
Khi nằm sấp, những vùng phế nang sẽ được phân bố oxy hít vào, giảm hiện tượng chỗ nhiều oxy mà lại ít máu đến.
Vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào. Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F0, mỗi người cần chuẩn bị thêm lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình, dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn, giấy vệ sinh, khăn giấy, quần áo thoải mái, chỗ ở cách ly đảm bảo quy định, số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực, phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng chống dịch.
các triệu chứng của covid mười chín thường xuất hiện vào ban đêm nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay